Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đang tiến hành điều tra vụ án.
Vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh, Tổng công ty Cửu Long và các đơn vị có liên quan.
Trong việc đấu thầu và thu phí tuyến cao tốc tp hcm Trung Lương.
Ngày 24 tháng 10 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét 9 bị can, ra lệnh bắt tạm giam 6 bị can gồm Dương Tuấn Minh, nguyên tổng giám đốc.
Dương Thị Trâm Anh, nguyên Phó Tổng Giám đốc và Nguyễn Thu Trang, nguyên Phó phòng Đầu tư và Quản lý đấu thầu.
Tổng công ty Cửu Long về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
theo khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015.
Tạ Đức Minh, Phạm Tấn Hoàng và Đinh Thị Trung, nhân viên công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh.
Về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng theo khoản 3 điều 221 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Ra lệnh tạm giam ba bị can gồm Đinh Ngọc Hệ, Phạm Văn Diệt, giám đốc điều hành và Vũ Thị Hoan.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Yên Khánh về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
theo khoản 3 điều 221 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Hiện ba bị can đang bị tạm giam trong vụ án khác.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để.
Mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.